Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã có chỉ đạo bổ sung quy định trong quản lý việc làm thêm của sinh viên, đặc biệt là làm lái xe công nghệ.
Trước mắt, các bộ địa phương cần khuyến khích doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ gọi xe công nghệ có chính sách giảm thời gian làm việc của lao động là sinh viên, rút ngắn thời gian làm thêm.
Các trường đại học cao đẳng cần nghiên cứu biện pháp quản lý, tuyên truyền vận động sinh viên làm thêm với thời lượng hợp lý để bảo đảm sức khỏe học tập và nghiên cứu.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, một nghiên cứu độc lập cho thấy hiện có hơn 300.000 tài xế công nghệ, trong đó phần lớn là sinh viên làm thêm.
Tuy nhiên, sinh viên làm tài xế công nghệ trong 10 đến 14 tiếng mỗi ngày ảnh hưởng rất lớn đến kết quả học tập, tác động tiêu cực đến sự phát triển của bản thân và chất lượng nguồn nhân lực trình độ cao.